xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo